Lưu thông. Trong một diễn biến khác, khoảng 9 giờ ngày 24 tháng 10, một vụ sạt lở bất ngờ xảy ra tại khu vực trung tâm xã Trà Mai, huyện Nam Trà My, Quảng Nam.
Nhiều hộ dân buộc phải sơ tán khẩn cấp. Vụ sạt lở khiến 6 ngôi nhà bị hư hỏng, rất may không có thiệt hại về người.
Ông Trần Văn Mẫn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Nam Trà My cho biết, khu vực xảy ra sạt lở nằm trong diện nguy cơ cao.
Do đó, chính quyền đã cảnh báo từ trước. Huyện yêu cầu sơ tán toàn bộ 6 hộ dân trong vùng bị ảnh hưởng đến khu tập trung và cung cấp thực phẩm cần thiết cho người dân.
Tổng kết lại, tại Quảng Nam, tổng số dân sơ tán trên địa bàn tỉnh là 779 hộ trên 2.535 nhân khẩu, trong đó Tam Kỳ 22 hộ trên 57 nhân khẩu.
Phú Ninh sơ tán xen ghép 533 hộ trên 1.803 nhân khẩu, tập trung 8 hộ trên 62 nhân khẩu.
Quế Sơn sơ tán xen ghép 204 hộ trên 546 nhân khẩu, di rời tập trung 12 hộ trên 17 nhân khẩu. Bắc Trà My 14 hộ trên 50 nhân khẩu.
Theo thống kê, toàn tỉnh có 5.373 nhà bị ngập. Cụ thể, huyện Núi Thành 1.592 nhà bị ngập từ 0,5 đến 0,7 m.
Thành phố Tam Kỳ, 1.235 nhà bị ngập từ 0,3 đến 1,2 m. Thành phố Hội An, 785 nhà bị ngập sâu từ 0,1 đến 0,5 m.
Huyện Thăng Bình, 710 nhà bị ngập từ 0,3 đến 1,2 m.
Riêng tại huyện Phú Ninh, một số khu dân cư ở các xã Tam An, hai thôn khoảng 400 hộ, xã Tam Đàn hai thôn khoảng 500 hộ.
Và xã Tam Thành 2 thôn khoảng 150 hộ ngập sâu từ 1,5 đến 2 mét.
Thưa quý vị và các bạn, là tỉnh thành tiếp giáp với Quảng Nam.
Quảng Ngãi hiện cũng đang phải đón nhận lượng mưa kỷ lục, khiến đời sống bị ảnh hưởng nặng nề, không chỉ bởi ngập lụt.
Mà còn là sạt lở đất.
Theo thông tin mới nhất, ngày 25 tháng 10, mưa ở hạ nguồn của tỉnh Quảng Ngãi đã tạm lắng.
Tuy nhiên, nước lũ trên nguồn vẫn đổ về mạnh và việc hỗ trợ người dân bị cô lập tại huyện miền núi Trà Bồng vẫn đang diễn ra khẩn trương.
Tại khu vực đèo Eo Chim của huyện này bị sạt lở bờ ta luy, cuốn mặt đường xuống vực sâu.
Vì vậy, các thôn Trà Huynh, Trà Vân và Cà Đam của xã Hương Trà có 490 hộ, 2.216 nhân khẩu bị cô lập.
Theo báo cáo nhanh từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi.
Đến 17 giờ ngày 24 tháng 10, tỉnh Quảng Ngãi có một người chết, 3 người mất tích do mưa lũ.
Trong đó có hai ngư dân bị nước đầu nguồn cuốn trôi ra biển trong lúc bơi thúng trên sông để ra tàu cá đang neo đậu.
Và một người dân bị nước sông cuốn trôi trong lúc ra sau vườn nhà nằm cạnh sông.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Từ 19 h ngày 22 đến 13 h ngày 24 tháng 10.
Tỉnh này ghi nhận lượng mưa rất lớn.
Ngày 24 tháng 10, lũ trên sông Trà Bồng tại trạm Châu Ổ đạt đỉnh và dao động ở mức cao.
Các sông Trà Khúc, Trà Câu và sông Vệ xuống chậm vào trưa cùng ngày.
Số liệu cập nhật lúc 13 giờ ngày 24 tháng 10.
Mực nước trên sông Trà Bồng vượt báo động 3, Trà Câu vượt báo động 3.
Sông Trà Khúc và sông Vệ vượt mức báo động 2.
Đến sáng ngày 24 tháng 10, mức độ ngập lụt tại các huyện Nghĩa Hành, Sơn Tịnh.
Tư Nghĩa và thị xã Đức Phổ đã giảm.
Riêng tại Bình Sơn, 20 xã, thị trấn vẫn còn ngập 0,5 đến 0,7 m.
Đặc biệt các xã Bình Minh, Bình Mỹ và Bình Trung ngập 1,5 đến.
Theo thống kê nhanh, toàn tỉnh có 10.944 ngôi nhà bị ngập.
Trong đợt mưa vừa qua, tỉnh Quảng Ngãi tổ chức di dời sơ tán 1.370 hộ dân.
Với 4.541 nhân khẩu trong vùng ngập sâu, vùng có nguy cơ sạt lở đến nơi an toàn.
Mưa lũ cũng làm nhiều tuyến đường trên địa bàn các huyện Bình Sơn.
Trà Bồng, Minh Long, Sơn Tịnh, Sơn Hà, Sơn Tây, Ba Tơ và thị xã Đức Phổ bị hư hỏng.
Ngày 24 tháng 10, ông Võ Văn Đồng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Bình Sơn, Quảng Ngãi cho biết.
Lực lượng chức năng đang tìm kiếm tích cực tung tích 3 nạn nhân bị nước cuốn trôi mất tích.
Trước đó, khoảng 4 giờ cùng ngày, ngày 24 tháng 10, ba ngư dân gồm Nguyễn Tấn Nô, Bùi Đức Sự cùng 14 tuổi.
Và Nguyễn Thái, 25 tuổi, cùng ngụ thôn Mỹ Tân, xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn.
Bơi thuyền thúng trên khu vực biển Sa Cần, xã Bình Chánh thì bị lật thuyền, cả ba mất tích.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng xã Bình Chánh cùng các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Bình Thạnh.
Triển khai lực lượng tiếp cận hiện trường, tiến hành công tác tìm kiếm.
Theo ông Đồng, các lực lượng hiện nay chủ yếu tìm kiếm ở khu vực ven bờ, không có phương tiện ra ngoài.
Hiện khu vực này nước vẫn đang chảy xiết, công tác tìm kiếm được triển khai nhưng phải đảm bảo an toàn cho các lực lượng tham gia.
Cùng ngày, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Sa Kỳ, Quảng Ngãi cho biết đã cứu hộ thành công 9 ngư dân và một tàu cá bị hỏng máy vào bờ an toàn.
Tổng kết lại, tại Quảng Ngãi 3 ngày qua, trên địa bàn tỉnh đã có mưa rất lớn, lượng mưa đo được tại một số trạm như sau.
Bình Khương 850 mm, Bình Tân 799 mm, Hành Dũng 740 mm, Trà Phú 802 mm, Trà Tân 597 mm, Trà Hiệp 619 mm, Nghĩa Trung 556 mm.
Long Sơn 498 mm, Ba Lế 517 mm, Ba Cung 462 mm.
Theo thống kê, mưa lũ trong những ngày qua khiến 11.038 nhà dân ở Quảng Ngãi bị ngập.
Bình Sơn 6.500, Tư Nghĩa 1.567, Sơn Tịnh 425, thành phố Quảng Ngãi 503, Nghĩa Hành 1.866, thị xã Đức Phổ 170.
Chính quyền các địa phương đã tổ chức di rời, sơ tán 1.370.

Vùng có nguy cơ bị sạt lở đến nơi an toàn.
Chuyển sang một tin tức liên quan đến mưa lũ tại tỉnh Bình Định.
Theo thông tin mới nhất, hàng chục mét khối đất đá trên núi Bà Hỏa tại thành phố Quy Nhơn, Bình Định bất ngờ đổ ập xuống đường Nguyễn Tất Thành, khiến một người bị thương phải đi cấp cứu.
Trước đó, gần 8 giờ ngày 25 tháng 10, núi Bà Hỏa ở thành phố Quy Nhơn, Bình Định bất ngờ bị sạt lở, đất đá đổ ập.
Đường Nguyễn Tất Thành. Do bất ngờ nên có nhiều xe máy bị té ngã, một phụ nữ bị thương nặng nằm sát đống đất đá vừa đổ xuống lòng đường.
Ngoài ra, có hai người bị xây sát nhẹ.
Theo ghi nhận, tại hiện trường đã có hàng trăm cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an thành phố Quy Nhơn.
Công an tỉnh Bình Định đã được huy động cùng với lực lượng cứu nạn cứu hộ.
rào chắn bảo vệ đoạn đường, khu vực xảy ra sạt lở núi.
Thiếu tá Phan Đình Điểm, đội trưởng đội cảnh sát giao thông, Công an thành phố Quy Nhơn, Bình Định cho biết.
Đơn vị đã chỉ đạo hai tổ công tác gồm 6 cán bộ, chiến sĩ lực lượng cảnh sát giao thông thành phố.
Trực tiếp phối hợp với các lực lượng chức năng để bảo vệ nghiêm ngặt hiện trường vụ sạt lở núi đá Bà Hỏa.
Đoạn đầu đường Nguyễn Tất Thành, đoạn giao nhau với đường Trần Hưng Đạo, cửa ngõ vào trung tâm thành phố Quy Nhơn.
Tại trung tâm, khu vực sạt lở, khối lượng đất đá rất lớn đổ xuống tràn khắp mặt đường.
Nhiều khối đá rất to cũng đổ sập xuống đường, vỡ thành tảng nhỏ sắc cạnh, tràn ra vùng bán kính rộng.
Một số nhân chứng cho biết, vụ sạt lở xảy ra vào khoảng 7 giờ sáng cùng ngày.
Lúc đấy, trên đỉnh ngọn núi Bà Hỏa bất ngờ có tiếng rạn nứt cắt đứt một mảng đá.
Tràng nổ rồi đổ ầm xuống tràn ra đường và vào nhiều người dân đang tham gia giao thông trên đường.
Thường ngày, đoạn đường này rất đông người qua lại, nhưng lúc xảy ra vụ sạt lở, chỉ có 3 người đang tham gia giao thông.
Một người phụ nữ bị đá trên núi sập xuống.
Khiến người này bị thương nặng, nằm tại hiện trường.
Có hai vợ chồng khác bị thương nhẹ, cố bỏ lết ra khỏi hiện trường nhờ người dân giúp đỡ.
Một người dân sống bên đường Nguyễn Tất Thành cho biết, đến khoảng 9 giờ sáng cùng ngày.
Lực lượng chức năng đã huy động nhiều phương tiện, xe cẩu để chuẩn bị tổ chức dọn dẹp, khắc phục hiện trường, đảm bảo giao thông trên tuyến đường.
Theo một số người dân địa phương, những ngày qua, địa bàn thành phố Quy Nhơn xảy ra mưa rất lớn.
Nhiều vùng dân cư, đường giao thông bị ngập lụt chia cắt.
Trên khu vực núi Bà Hỏa có nhiều khe nước rỉ ra, chảy xuống đường, nhiều vị trí rạn nứt.
Trước đây, để thi công đầu tuyến đường Nguyễn Tất Thành vào trung tâm thành phố Quy Nhơn.
Đơn vị chức năng đã tiến hành cắt một mặt núi Bà Hỏa để làm đường.
Nhiều người dân nhận định có thể do mặt đá núi đã bị bào mòn kèm theo mưa lớn, mất tính kết dính nên xảy ra sạt lở.
Trực tiếp chỉ đạo tại hiện trường, ông Ngô Hoàng Nam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn cho biết.
Trước mắt, chúng tôi đang chỉ đạo bảo vệ hiện trường để các lực lượng chức năng huy động phương tiện đến dọn dẹp, khắc phục vụ việc.
Về lâu dài, địa phương sẽ mời đơn vị tư vấn khảo sát đánh giá toàn cảnh để có biện pháp xử lý căn cơ, không xảy ra sự cố tương tự.
Thưa quý vị và các bạn, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo từ ngày 26 tháng 10.
Ở khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên có khả năng xảy ra một đợt mưa to đến rất to.
Tình hình mưa lũ vẫn tiếp tục kéo dài.
Để cập nhật những thông tin nhanh nhất và mới nhất, các bạn đừng quên nhấn like, share và subscribe kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.